Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Có thư khen gửi Giám đốc Công an tỉnh Điện Biên, Chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên.
Cục trưởng Cục Hải quan tỉnh Điện Biên về thành tích phối hợp đấu tranh 6 chuyên án.
Và triệt phá nhiều đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy số lượng lớn.
Hoạt động liên tỉnh xuyên quốc gia. Nội dung thư khen nêu rõ.
Lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo trong các ngày từ 16 tháng 6 năm 2021 đến ngày 22 tháng 6 năm 2021.
Công an tỉnh Điện Biên đã chủ trì phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên và Cục Hải quan tỉnh Điện Biên.
Đấu tranh 6 chuyên án, triệt phá nhiều đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy số lượng lớn.
Hoạt động liên tỉnh xuyên quốc gia, bắt giữ 8 đối tượng, thu giữ tổng cộng 95 bánh heroin.
Kg ma túy đá, 24 viên ma túy tổng hợp cùng với nhiều vật chứng khác.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc, thể hiện quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao và sự phối hợp tích cực.
Hiệu quả giữa các đơn vị thuộc Công an tỉnh Điện Biên với Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên và Cục Hải quan tỉnh Điện Biên.
Trong triển khai các chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về thực hiện tháng hành động phòng chống ma túy.
Liên tiếp triệt phá các đường dây mua bán vận chuyển trái phép chân ma túy, góp phần răn đe, phòng ngừa tội phạm.
Tạo hiệu ứng lan tỏa tích cực trong xã hội về những cống hiến của lực lượng công an nhân dân trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương thành tích của các đơn vị.
Đồng thời đề nghị Công an tỉnh Điện Biên tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra mở rộng vụ án, khẩn trương củng cố tài liệu, chứng cứ.
Đề nghị truy tố các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc bày tỏ mong muốn các cán bộ chiến sĩ của các đơn vị tiếp tục phát huy kết quả đạt được.
Chủ động đấu tranh chấn áp tội phạm, lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.